Vì thế mà sẽ tạo điều kiện cho người dân sắm sửa, dọn dẹp và trang hoàng nhà cửa đón Tết về.
Không khí lạnh yếu đi, những cơn mưa ở các tỉnh miền Trung cũng giảm dần.
Trong đêm nay, từ Quảng Trị trở vào đến phần phía bắc của Đà Nẵng vẫn còn có mưa rải rác.
Từ sáng ngày mai khi mà khối không khí lạnh yếu đi hẳn, mưa miền Trung gần như là chấm dứt.
Tuy nhiên, một dọc suốt các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến tận Quảng Ngãi.
Mây thì vẫn còn nhiều, đến trưa và chiều trời có nắng nhưng chỉ là những tia nắng nhẹ.
Vì thế nền nhiệt ở Trung Bộ có tăng nhưng không tăng quá nhanh.
Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, mức nhiệt cao nhất ngày mai phổ biến từ 20 đến 22 độ.
Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ tăng lên ngưỡng 21 hai mươi ba độ.
Khi vượt qua đèo Hải Vân, các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi do trời có nắng nhẹ về chiều.
Nên nhiệt độ sẽ tăng lên ngưỡng 24 hai mươi sáu độ.
Còn đối với các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ ở ngưỡng 28 ba mươi độ.
Không chịu tác động của không khí lạnh, thời tiết Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn ở trong tình trạng mây thay đổi.
Đêm không mưa, ngày trời nắng nên nhiệt ngày ở Tây Nguyên ổn định, giữ ở mức 27 đến 29 độ.
Còn tại Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến ở ngưỡng 30 ba mươi hai độ.
Thời tiết sẽ thuận lợi cho hoạt động đón Tết của người dân phương Nam.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.